Cục Hải quan Hà Nội đã giải quyết nhanh, thực hiện đối thoại thường xuyên với doanh nghiệp để lắng nghe, tháo gỡ kịp thời khó khăn vướng mắc phát sinh thuộc thẩm quyền liên quan đến thủ tục hải quan, chính sách thuế, công tác quản lý thuế, chế độ kế toán, chế độ hoàn thuế, miễn thuế. Tiếp tục cải cách thủ tục hải quan, thủ tục quản lý thuế, tạo thuận lợi tối đa cho hoạt động xuất nhập khẩu.